Công ty Green DP đã chính thức vận hành trở lại tuyến tàu cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh, Cần Giờ, Vũng Tàu để phục vụ người dân và du khách.
Sau sự cố tàu cao tốc Green Line DP va chạm với vật thể lạ làm mất trục chân vịt, khiến nước tràn vào buồng máy gây đắm tàu.
Từ ngày 11 tháng 4, tuyến tàu cao tốc Tp Hcm Cần Giờ Vũng Tàu được phép hoạt động trở lại với 4 tàu mới để phục vụ khách.
Ngoài ra, Cục Đăng kiểm Việt Nam yêu cầu các đơn vị đăng kiểm rà soát các phương tiện đường thủy nhằm bảo đảm an toàn giao thông trong những ngày tới.